Tượng Bồ Tát Tara, bảo vật quốc gia, đã được hồi nguyên pháp khí là đóa sen và con ốc sau hơn 45 năm được tìm thấy ở Phật viện Đồng Dương, xã Bình Định Bắc, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, là câu chuyện ẩn chứa nhiều điều thú vị và huyền bí. Việc hoàn nguyên pháp khí.